Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có buổi tiếp Bộ trưởng phụ trách chính sách đại dương của Nhật Bản.
Chánh văn phòng Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật Fukui Teru.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Phát triển ngày càng mạnh mẽ, toàn diện và thực chất trên mọi lĩnh vực.
Với sự tin cậy cao về chính trị, mang lại lợi ích lớn cho nhân dân hai nước.
Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam, đứng thứ nhất về cung cấp vốn ODA.
Thứ hai về đầu tư, thứ ba về du lịch và thứ tư về thương mại.
Hợp tác trên các lĩnh vực nông nghiệp, đào tạo nguồn nhân lực ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả.
Nhật Bản hỗ trợ Việt Nam nghiên cứu, điều tra khai thác và sử dụng bền vững tài nguyên môi trường biển.
Chia sẻ kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ, nâng cao năng lực cho cán bộ trong lĩnh vực khoa học công nghệ biển.
Phát triển kinh tế biển, bảo vệ môi trường biển, nâng cao năng lực thực thi pháp luật trên biển.
Trong thời gian tới, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Nhật Bản tiếp tục hợp tác chặt chẽ và hỗ trợ Việt Nam.
Trong lĩnh vực môi trường, đặc biệt là môi trường biển, giúp Việt Nam tăng cường năng lực dự báo để ứng phó kịp thời.
Với thiên tai và biến đổi khí hậu, nước biển dâng, hỗ trợ phương tiện cùng các trang thiết bị công nghệ.
Đào tạo, nhân lực, phục vụ công tác điều tra cơ bản tài nguyên, môi trường biển và nghiên cứu khoa học biển.
Chánh văn phòng Liên minh nghệ sĩ hữu nghị Việt Nhật Fukui Teru khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa hai nước đang phát triển rất tích cực, thực chất, đa dạng trên nhiều lĩnh vực với nhiều hình thức khác nhau.
Nhật Bản đặc biệt quan tâm thắt chặt quan hệ hợp tác với Việt Nam, đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực nghiên cứu biển.
Nhật Bản sẵn sàng chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong các chính sách về biển với Việt Nam để hai nước cùng trở thành quốc gia giàu từ biển.